Thưa quý vị, 600 kg thịt bê, thỏ, đầu và chân đuôi dê đã bốc mùi hôi thối là tang vật thu giữ được khi lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra cơ sở giết mổ gia súc ở hẻm 112 Phan Đình Phùng, phường Tây Sơn, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai do ông Vũ Thiếu Hưng làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số thực phẩm trên.
Ông Khương khai nhận số thực phẩm này được ông thu gom tại nhiều lò mổ trên địa bàn thành phố Pleiku để vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Mặc dù không có giấy phép kinh doanh nhưng cơ sở này vẫn ngang nhiên hoạt động giết mổ và thu gom thực phẩm.
Được biết trước đó, cơ sở này đã bị công an thành phố Pleiku phát hiện, xử phạt hành chính hơn 20 triệu đồng.
Vì không có giấy phép kinh doanh, giấy cam kết bảo vệ môi trường.
Chủ cơ sở đã ký cam kết không tái phạm.